Dương tính với SARS-CoV-2 đều có liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt. Để sớm ngăn chặn được dịch bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị Văn phòng Ubnd tp Hà Nội.
Hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức địa điểm cách ly y tế cho người nhà, người bệnh.
Và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo hỗ trợ công tác xét nghiệm.
Và các biện pháp phòng chống dịch khác cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức. Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ
Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thừa là nhân viên quản lý kho dược.
Của Trung tâm Y tế quận Bình Tân và Huỳnh Phương Thảo là nhân viên của Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, Nguyễn Văn Thừa nhận hơn 1.000 hộp thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg.
Từ Sở Y tế thành phố phân phối xuống trung tâm y tế quận.
Và bán cho Huỳnh Phương Thảo 50 hộp với giá 2 triệu đồng một hộp.
Thảo đăng lên Facebook bán với giá từ 2,5 cho đến 4 triệu đồng một hộp.
Người mua thuốc từ ông Thảo tiếp tục bán cho người dân với giá từ 5,5 cho đến 6 triệu đồng một hộp.
Thừa và Thảo đều biết đây là thuốc thử nghiệm phát miễn phí cho những người bị nhiễm covid mười chín.
Đang điều trị tại nhà nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán kiếm lời.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng Lê Thanh Phụng sinh năm 2003.
Chú tại tỉnh Quảng Trị về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền gần 8 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng lập tài khoản Facebook ảo tham gia vào các hội nhóm của đạo Thiên Chúa.
Kết bạn với các linh mục, sơ, rồi kết bạn làm quen với nhiều người trong nhóm.
Sau đó ngỏ ý muốn chuyển tiền làm từ thiện, gửi link đề nghị họ đăng nhập cung cấp các thông tin.
Theo yêu cầu rồi chiếm đoạt toàn bộ tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng Lê Thanh Phụng đã lừa đảo hàng chục nạn nhân trên cả nước.
Và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Liên quan đến đấu tranh chuyên án buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô rất lớn.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 70 bị can.
Kê biên hơn 1.000 tỷ đồng tài sản do các đối tượng phạm tội mà có.
Và hiện nay vẫn đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 7 vụ án.
Với hơn 70 bị can về các tội danh khác nhau theo quy định của Bộ luật hình sự.
Đường dây này hoạt động có tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng bên ngoài câu móc với người đứng đầu, cấp phó của một số đơn vị.
Có chức năng phòng chống buôn lậu, sau đó khống chế họ thông qua người thân trong gia đình.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả này đã đưa ra thị trường để tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng giả.
Xăng nhập lậu, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của ANTV.